Cây nghệ thì phải. Những người đi rừng là hay bị rắn lục cắn khi mà.
Thò tay vào hái những cái hoa, những cái trái lạ ấy. Tại vì là rắn nó màu xanh mà cây nó cũng xanh.
Tìm được sâm đá thì lấy nghệ cũng được mà, không mà đổi.
Nấm nấm nấm. Em tưởng đây là nấm linh chi nhưng mà em sờ vào thấy nó mềm mềm. Nhưng mà vấn

Nếu mà nó cắm xuống đất hơn. Nên lựa chọn những cành cây chắc chắn, gọn nhẹ để thuận lợi cho việc mang theo. Rồi, chuẩn rồi.
tránh hở vườn cổ chân tay tai

Bọn nó ngủ đông nhưng mà cứ có người hay là động vật đi qua là nó bâu vào hút máu mà.
Cái giống này kinh kinh khủng lắm.
Từ những tình huống mà hai nhân vật trải nghiệm gặp phải nên lưu ý.
Lựa chọn loại giày cao cổ chuyên dụng có khả năng chống trượt.
Trang phục kín đáo, thoải mái, thấm mồ hôi.
Tránh nghỉ chân tại những khu vực rậm rạp, ẩm ướt.
Bởi đó là môi trường thích hợp của các loài côn trùng.
Trong trường hợp bị vắt cắn, cần loại bỏ chúng ngay.
Dùng ngón tay ấn mạnh vào vết thương, dán băng hoặc vải để cầm máu.
Hành trình tìm cây sâm đá mới chỉ bắt đầu.
Quãng đường di chuyển trong rừng chưa quá xa.
Thế nhưng cặp đôi trải nghiệm Việt Tùng, Thanh Huyền.
Đã bắt đầu lộ rõ những thiếu sót.
Và gặp liên tiếp những khó khăn trong quá trình di chuyển.
Cùng theo chân nhân vật trải nghiệm sẽ tiếp tục chuyến hành trình ra sao?
Và còn gặp những tình huống bất ngờ nào?
Trong phần tiếp theo của chương trình Kỹ năng sống.